Sẽ mang lại hai mục tiêu: cải thiện hạ tầng của Thành phố Hồ Chí Minh và kích thích đầu tư xã hội. Theo tính toán, một đồng vốn đầu tư công từ ngân sách sẽ kéo theo gần 10 đồng vốn đầu tư từ xã hội. Bên cạnh tháo gỡ khó khăn, tập trung hỗ trợ 5 nhóm ngành sau đại dịch.
Tp hcm cần có những chính sách riêng phù hợp với tình hình tại địa phương.
Vì theo đánh giá của các chuyên gia, với cấu trúc hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không thể phục hồi kinh tế.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Công Gia Khánh, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Luật.
Covid 19 tác động nghiêm trọng đến kinh tế tp hcm.
Cụ thể, tăng trưởng diễn ra trong 6 tháng đầu năm 2021.
Ở tất cả các ngành đạt 5,45.
Tăng gấp 3 lần so với 6 tháng đầu năm 2020.
GDP 6 tháng đầu năm đạt 680.328 tỷ đồng.
Theo giá hiện hành, mức cao nhất trong vòng 5 năm trở lại đây.
Thế nhưng làn sóng COVID-19 lần thứ tư khiến cho từ tháng 7 năm 2021.
Ngành công nghiệp, thương mại dịch vụ, xuất nhập khẩu chịu ảnh hưởng nặng nề.
Tháng 8 năm 2021, doanh số thương mại dịch vụ chỉ còn 35.500 tỷ đồng.
Chưa bằng 30 doanh thu hàng tháng.
Trong điều kiện bình thường.
Ngành công nghiệp giảm sâu, xuất nhập khẩu giảm mạnh từng ngày.
Tín hiệu tích cực xuất hiện trong tháng 9 năm 2021.
Khi mức độ suy giảm đã chậm lại ở tất cả các ngành.
Nhưng quy mô nền kinh tế đang vận hành chưa đạt 50.
So với trạng thái bình thường ở thời điểm cùng kỳ năm 2020.
Giãn cách xã hội thời gian dài đã làm suy kiệt năng lực tài chính của doanh nghiệp.
Nên cần chính sách hỗ trợ sớm.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Công Gia Khánh cho rằng.
Đối với chính sách tài khóa.
Ngay cả khi Việt Nam hoàn tất giải ngân trọn vẹn các gói hỗ trợ năm 2020.
Thì quy mô cũng rất nhỏ, chỉ ở mức 1,9 GDP.
Nên gói hỗ trợ 2021 của chính phủ có thể xem xét lên đến 250.000 tỷ đồng.
Tương đương khoảng 4 GDP.
Thành phố Hồ Chí Minh phục hồi kinh tế không thể nằm ngoài chính sách của quốc gia.
Và thành phố cần được tạo điều kiện bằng những chính sách về tài chính.
An sinh xã hội, y tế.
Đồng thời, chính thành phố cũng cần chủ động.
Có những chính sách riêng của mình.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Hoàng Công Gia Khánh.
Sự chậm trễ trong ban hành chính sách gây ra tổn thất không thua kém.
So với tổn thất từ covid mười chín.
Phục hồi kinh tế thì không thể dựa trên cấu trúc hiện nay.
Mà bắt buộc phải dựa trên nền tảng của mô hình mới, cấu trúc mới, tư duy mới.
Chúng ta phải xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu phục vụ cho việc ra quyết định.
Thành phố Hồ Chí Minh nếu quan tâm thì có hệ thống chính sách riêng của mình.
Thì tin tưởng rằng kinh tế sẽ phục hồi nhanh. Chủ tịch Ủy ban.
Dân tp hcm Phan Văn Mãi nhận định.
Thành phố Hồ Chí Minh chưa bao giờ gặp khó khăn.
Chịu sự tác động nặng nề về kinh tế xã hội như hiện nay.
Từ tình hình thực tế, thành phố phải vừa tập trung phòng chống dịch.
Vừa phải tính toán có lộ trình để phục hồi kinh tế xã hội.
Theo ông Phan Văn Mãi, thành phố Hồ Chí Minh cơ bản kiểm soát được dịch.
Tuy nhiên, dịch vẫn còn tiềm ẩn diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi thành phố cần nỗ lực nhiều hơn để kiểm soát được hoàn toàn bền vững.
Trong bối cảnh hiện nay, thành phố vừa tập trung phòng chống dịch.
Vừa phải tính toán có lộ trình để phục hồi kinh tế xã hội.
Hai việc này tiến hành song song.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang bị tổn thương nặng nề.
Cộng dồn với những điểm nghẽn, bất cập trong thời gian qua.
Tất cả làm các trụ cột tăng trưởng kinh tế bị đứt gãy nghiêm trọng.
Cùng với đó là những sang chấn tâm lý, sức khỏe tinh thần người dân cũng bị ảnh hưởng.
Hiện thành phố đang huy động những ý kiến đóng góp, giải pháp đột phá.
Trong các lĩnh vực để hoàn thiện chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tp hcm giai đoạn 2022-2025 và bắt tay thực hiện càng sớm càng tốt.
Ngoài tập trung phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Thì bao phủ vaccine, đặc biệt là tiêm vaccine cho trẻ em.
Đã được tp hcm lên phương án, dự kiến sẽ bắt đầu triển khai từ ngày 22 tháng mười.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên đưa ra dự kiến tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em.
Để đảm bảo phủ vaccine covid mười chín.
Cho người dân thành phố, Sở Y tế tp hcm đã xây dựng dự thảo kế hoạch.
Tổ chức tiêm phòng vaccine covid mười chín cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Sở Y tế dự kiến tiêm tất cả trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 đang sinh sống hoặc học tập trên địa bàn.
Học sinh đang đi học từ lớp 6 đến mười hai, số lượng khoảng 780 trẻ.
Thời gian bắt đầu triển khai phải chờ Bộ Y tế tập huấn chuyên môn.
Tuy nhiên, Sở Y tế đề xuất thời gian bắt đầu từ ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Theo Sở Y tế tp hcm.
Do Bộ Y tế đang tổ chức tập huấn, hướng dẫn việc tổ chức tiêm cho trẻ em.
Nên có một số vấn đề chưa xác định rõ như số lượng trẻ được tiêm trên một bàn tiêm trên một ngày.
Để làm căn cứ xác định tiến độ tổ chức.
Theo dự thảo, trẻ em trên toàn thành phố sẽ được tiêm mũi một trong 5 ngày.
Tiêm mũi hai trong 15 ngày từ sau khi đủ thời gian tiêm mũi một theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Thành phố cũng đề xuất tổ chức tiêm chủng tại các cơ sở.
Cố định và điểm tiêm lưu động, trường học với loại vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt sử dụng cho lứa tuổi này.
Vaccine được sử dụng hai liều cơ bản trên một đối tượng và tiêm cùng loại vaccine.
Cha mẹ người giám hộ thực hiện ký phiếu nếu đồng ý tiêm chủng cho trẻ.
Nhân viên tại điểm tiêm vaccine cần tư vấn cho phụ huynh hoặc người giám hộ về tác dụng.
Lợi ích của việc sử dụng vaccine, giải thích những phản ứng có thể gặp sau tiêm chủng.
Thông báo cho trẻ tiêm chủng, người giám hộ về hiệu quả, liều lượng.
Đường dùng của loại vaccine phòng covid mười chín được tiêm và theo dõi sau tiêm.
Việc tiêm chủng chỉ diễn ra khi cha mẹ, người giám hộ ký phiếu đồng ý tiêm chủng.
Trẻ được sàng lọc trước tiêm theo hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín của Bộ Y tế.
Để kịp thời phát hiện những trường hợp chống chỉ định hoặc tạm hoãn.
Mỗi điểm tiêm được bố trí đội cấp cứu để theo dõi, xử lý tại chỗ phản ứng sau tiêm.
Mỗi đội gồm một bác sĩ, một điều dưỡng.
Trẻ được theo dõi tại điểm tiêm 30 phút sau tiêm và hướng dẫn tiếp tục theo dõi ít nhất 7 ngày sau tiêm.